Các ngón chân sưng tấy, đỏ tím và đôi khi đau đớn là triệu chứng xuất hiện ở nhiều người mắc COVID-19.
Các chuyên gia vẫn tranh luận để tìm hiểu nguyên nhân trên.
Bác sĩ da liễu khoa nhi Lisa Akin, Đại học Wisconsin Madison.
Chỉ điều trị cho một vài bệnh nhân bị tổn thương da tạm thời, thường được coi là Perineal hoặc Chiban mỗi năm.
Nhưng vào tháng 4 năm 2020, khi số ca mắc COVID-19 đầu tiên tăng lên.
Bác sĩ đã tiếp nhận khoảng 30 bệnh nhân bị chi ban.
Các phòng khám chật kín người với những ngón chân tím tái, bị sưng đỏ, phồng rộp, khó chịu và đau đớn.
Điều này đã khiến bác sĩ Lisa rất sốc.
Theo một tờ báo nổi tiếng, các bác sĩ da liễu ở những vùng khác của Mỹ và nhiều nơi trên thế giới cũng báo cáo tình trạng tương tự.
Họ tiếp nhận nhiều ca có biểu hiện ở ngón chân tổn thương.
Họ gọi chung tình trạng này là ngón chân COVID-19.
Tổn thương của các f tương tự như bị cước tay, cước chân vào mùa lạnh.
Tình trạng này thường xuất phát trong khoảng từ 1 đến 4 tuần sau mắc covid mười chín.
Các vết sưng đỏ thường tập trung ở đầu ngón chân, thậm chí lan ra cả hai bàn chân.
Những vết loét gây đau đớn, cảm giác nóng rát và ngứa.
Sau đó chuyển tím và có tình trạng viêm.
Thông thường, bệnh nhân sẽ tự khỏi mà không cần điều trị trong vài tuần.
Tuy nhiên, một số trường hợp cho hay họ bị ngón chân COVID-19 kéo dài hàng tháng, có khi kéo dài cả năm.
Bác sĩ da liễu.
Nhà dịch tễ học Enter Freeman tại trường Y Harvard của Mỹ cho hay.
Ở mức độ nhẹ nhất, các bệnh nhân cảm giác như vết ngứa nhẹ.
Trong giai đoạn nghiêm trọng nhất, nó khiến người bệnh đau đớn đến mức không thể kiểm soát được.
Không hiếm trường hợp nhiễm virus như bệnh sởi, thủy đậu, tăng bạch cầu đơn nhân, gây phát ban mụn nước, vết sưng nhỏ hoặc các mảng khác nhau trên cơ thể.
Các triệu chứng này xuất hiện khi hệ thống miễn dịch phản ứng với virus hoặc tế bào da bị virus phá hủy.
Tương tự, các bác sĩ da liễu đã phát hiện hàng loạt bệnh lý về da liên quan đến COVID-19.
Theo tiến sĩ Freeman, nếu bạn có hỏi 100 bác sĩ da liễu trước đại dịch về vết phát ban do virus gây ra, hiện tượng này gần như sẽ không được nhắc đến bởi đây là hiện tượng hiếm khi liên quan đến virus.
Nhiều bệnh nhân bị ảnh hưởng thường là trẻ em và thanh niên, không gặp các triệu chứng điển hình của COVID-19 như ho, sốt, đau cơ.
Nếu có, các triệu chứng của họ thường rất nhẹ.
Các tổn thương ở ngón chân thường xuất hiện sau một.
Đến 4 tuần có kết quả dương tính với ncov.
Song, nhiều bệnh nhân trẻ mà bác sĩ Lisa tiếp nhận, ngay cả khi có xét nghiệm PCR âm tính và thậm chí họ cho rằng chưa bao giờ mắc COVID-19 cũng phải gặp tình trạng như thế này.
Tương tự, một nghiên cứu đã được thực hiện ở Bắc California cho thấy chỉ có 17 trên 456 bệnh nhân được chuẩn đoán mắc bệnh này từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2020 có kết quả dương tính với nCoV khi xét nghiệm PCR.
Chỉ 1 trên 97 người có kháng thể.
Đặc hiệu với nCoV trong máu, điều đó khiến bác sĩ Lisa rất khó hiểu.
Các bác sĩ đã tự hỏi liệu căn bệnh này có phải là do SARS-CoV-2 gây ra hay không.
Trong 2 năm trở lại đây, giới chuyên gia nghiên cứu hàng nghìn ca cặp ngón chân COVID-19 trên toàn thế giới. Họ cũng kiểm tra máu và sinh thiết da của những người này để tìm kiếm câu trả lời.
Trong một số nghiên cứu, các nhà khoa học phát hiện sự hiện diện của những phân tử nCoV trong mẫu thiết sinh ra của người bị ngón chân COVID-19.
Điều này cho thấy SARS-CoV-2 có thể là nguyên nhân gây ra những tổn thương này.
Song, điều đó vẫn không thể thuyết phục nhiều chuyên gia.
Một nghiên cứu được công bố vào tháng 10 năm 2021 trên một tờ tạp chí nổi tiếng cho thấy những F0 bị ngón chân COVID-19 có liên quan đến tình trạng cơ thể tạo phản ứng miễn dịch quá mức, khiến một số kháng thể tấn công nhầm mục tiêu.
Các nhà nghiên cứu lấy mẫu máu và da của 50 bệnh nhân.
Một số người có triệu chứng ho, sốt, mệt mỏi so với những người khỏe mạnh.
Các F bị ngón chân COVID có lượng protein miễn dịch tự kháng thể cao trong máu, làm tổn thương sai những mô khỏe mạnh của chính họ.
Chúng cũng mang hàm lượng các protein interferon loại 1.
Các loại protein này xuất hiện muộn trong cơ thể những người này.
Ngoài hệ thống miễn dịch, các tế bào lót mạch máu cũng bị ảnh hưởng khi ncov xâm nhập.
Nhóm chuyên gia cho rằng điều này cũng gây ra hiện tượng tổn thương mao mạch ở ngón tay, chân người bệnh nhân.
Theo tiến sĩ Freeman, cách giải thích này có thể mang tới tín hiệu tích cực.
Cơ thể của bạn đã làm nhiệm vụ chống lại virus khá tốt.
Tác dụng phụ của hiện tượng này là khiến ngón chân chuyển sang màu đỏ, tím, ông nói.
Năm 2021, một số người cũng bị ngón chân COVID-19 sau khi tiêm vaccine nhưng rất hiếm.
Có vẻ một số bệnh nhân đang có phản ứng tương tự với interferon sau khi tiêm chủng, giống như cách nó vẫn đang làm với chính virus.
Nhưng chỉ riêng nồng độ interferon loại 1 tăng không thể giải thích hoàn toàn về làn sóng ngón chân COVID-19.
Bệnh nhân bị viêm gan do virus và ung thư được điều trị bằng interferon nhằm loại bỏ virus hoặc ngăn chặn, tiêu diệt sự phát triển của tế bào ung thư.
Song, interferon không gây ra tình trạng ở da như chi ban.
Một số chuyên gia cho rằng có thể ngón chân COVID-19 không liên quan đến virus mà là hành vi của đại dịch.
Theo nhà miễn dịch học Akiko Iwashika, Đại học Yale, mọi người không nên đi giày tất nhiều khi ở nhà.
Điều này có thể gây chi bạ ở một số người.
Dẫu vậy, bà cũng cho rằng.
Giả thuyết này cần nhiều nghiên cứu hơn.
Cho đến khi các chuyên gia có thể truy tìm dấu vết của SARS-CoV ở những bệnh nhân bị ngón chân COVID-19.
Đây vẫn là bí ẩn chưa thể lý giải.